Kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 đã thành công tốt đẹp.
Sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có buổi tiếp xúc với cử tri thủ đô Hà Nội.
Tại đơn vị bầu cử số 2, quận Hai Bà Trưng và quận Đống Đa.
Cùng dự có Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Theo cử tri quận Hai Bà Trưng, cử tri Hà Nội đặc biệt lo lắng trước tình trạng ô nhiễm.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, y tế vẫn còn nhiều tiêu cực.
Tình trạng xuống cấp về văn hóa, bạo lực học đường là mối lo lắng của xã hội.
Tham nhũng và lãng phí vẫn là mối an nguy.
Đảng và nhà nước cần quyết liệt hơn trong việc thu hồi tài sản thất thoát.
Phát biểu trước cử tri quận Hai Bà Trưng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Kết quả và thành công của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Tổng Bí thư chỉ rõ, bên cạnh những thành công vẫn còn những hạn chế.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội mong muốn nhận được nhiều hơn những đóng góp của cử tri cả nước và thủ đô Hà Nội.
Phát biểu với cử tri quận Đống Đa, Tổng Bí thư tiếp thu và hoan nghênh các ý kiến phong phú, tâm huyết và sâu sắc của cử tri.
Tổng Bí thư tập trung trao đổi về vấn đề xây dựng quy hoạch, một vấn đề lớn, có tầm quan trọng, đặc biệt cho cả nước và thủ đô.
Chia sẻ tâm tư của cử tri về vấn đề cải cách hành chính và tinh giản biên chế.
Tổng Bí thư cho rằng đây là vấn đề khó khăn, đòi hỏi tầm nhìn chiến lược và tiếp tục phải tập trung làm quyết liệt và hiệu quả.
Kết thúc bài phát biểu, Tổng Bí thư cho rằng tham nhũng chính là nguyên nhân làm mất niềm tin.
Vì thế, các nhiệm kỳ đại hội đều tập trung vào công tác xây dựng Đảng, làm cho Đảng trong sạch.
Trách nhiệm của mỗi chúng ta là phải tham gia xây dựng Đảng, làm đúng theo lời dạy của Bác Hồ.
Thực sự là người tiên phong gương mẫu, xứng đáng với niềm tin cậy, trao gửi của nhân dân.
Sáng ngày 23 tháng 6, Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng đã tổ chức lễ đón nhận danh hiệu đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tham dự và phát biểu tại sự kiện, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Bộ đội Biên phòng Hải Phòng làm tốt nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Tại sự kiện, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao danh hiệu đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng thành phố Hải Phòng.
Truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho đồng chí Trung tá Nguyễn Hữu Đoài vì những thành tích đặc biệt xuất sắc trong thời kỳ chống Mỹ cứu nước và trong thời kỳ đổi mới.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã tặng 40 suất quà cho các gia đình chính sách, gia đình thương binh liệt sĩ trên địa bàn thành phố.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh về tình hình kinh tế xã hội và một số vấn đề về tăng trưởng của thành phố.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo thành phố đề xuất được tháo gỡ về cơ chế tự chủ tài chính để thành phố Hồ Chí Minh phát huy hơn nữa vai trò đầu tàu về kinh tế.
Bên cạnh đó là những kiến nghị quan trọng về sử dụng nguồn vốn từ doanh nghiệp nhà nước cổ phần, tiếp cận các khoản vốn vay tài trợ từ nước ngoài.
Được bổ sung 10.000 tỷ đồng để giải quyết các vấn đề đầu tư hạ tầng giao thông cảng sông, cảng biển, được phê duyệt nhanh chóng chương trình chống ngập giai đoạn tiếp theo.
Ngoài ra, Thành phố Hồ Chí Minh có kiến nghị đáng chú ý là xin được đăng cai tổ chức SEA Games 31 vào năm 2021.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu các bộ ngành lên tiếng trước những đề xuất của thành phố Hồ Chí Minh.
Trên từng lĩnh vực ngay tại cuộc họp.
Hôm nay ngày 23 tháng 6, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia do Chủ tịch Quốc hội Campuchia Heng Samrin dẫn đầu đã tới Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chiều nay, lễ đón đoàn đã diễn ra trang trọng tại nhà Quốc hội. Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Campuchia Heng Samrin.
Cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Campuchia thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho việc củng cố và tăng cường quan hệ với Campuchia.
Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam sẽ làm hết sức mình để củng cố và tăng cường hơn nữa mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài Việt Nam Campuchia.
Về phần mình, Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Heng Somrin khẳng định chuyến thăm có ý nghĩa.
Trong bối cảnh nhân dân hai nước đang kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đây là hoạt động trọng tâm của năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn mười chín.
Thể hiện sinh động mối quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa nhân dân hai nước.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã thông báo cho nhau tình hình của mỗi nước.
Hai bên đề nghị tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn, tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao, các bộ ngành và địa phương.
Nhằm phối hợp thực hiện các vấn đề có tính chiến lược, chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm.
Biện pháp cụ thể để kịp thời giải quyết những vấn đề nảy sinh trong quan hệ hai nước.
Trên tinh thần hiểu biết, tin cậy, phù hợp với luật pháp Việt Nam, luật pháp Campuchia và thông lệ quốc tế.
Về quan hệ giữa hai quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Campuchia vui mừng về quan hệ hợp tác tốt đẹp.
Giữa Thượng viện và Quốc hội Campuchia với Quốc hội Việt Nam.
Đồng thời khẳng định sẽ hợp tác chặt chẽ với Quốc hội Việt Nam để thúc đẩy việc mở rộng.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa chính phủ và nhân dân hai nước.
Cũng như hợp tác giữa hai quốc hội tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và quốc tế.
Hôm nay, thí sinh trên cả nước đã thi xong bài thi tổ hợp môn khoa học tự nhiên.
Đây là năm đầu tiên thi theo dạng bài thi tổ hợp với hình thức trắc nghiệm.
và đồng thời khẳng định sẽ hợp tác chặt chẽ với quốc hội việt nam
như khâu tổ chức trong quá trình coi thi được thí sinh phụ huynh và xã hội rất quan tâm

Những câu hỏi này thì bắt buộc các thí sinh là phải có khả năng tư duy tổng hợp các kiến thức rồi suy luận.
Chứ không chỉ đơn giản là chỉ một kiểu kiến thức hay một dạng kiến thức nào đó để có thể giải quyết được bài toán.
Và cần phải kiến thức tư duy tổng hợp tốt.
Thông báo của bộ năm nay thì các em sẽ thi chủ yếu kiến thức lớp 12.
Tuy nhiên phải hiểu đặc thù của môn hóa là nó có sự liên quan nhất định đến lớp 11.
Mặc dù năm nay chỉ thi lớp 12 không thôi.
Tất nhiên là các em xem đề các em có thể.
Thấy được rằng một số phần, ví dụ như phần nitơ với axit HNO3.
Phần phản ứng của CO2 với dung dịch kiềm của chương carbon là kiến thức của lớp 11.
Đặc biệt là sang năm các em thi cả chương trình lớp 11 thì cũng phải nên chuẩn bị kiến thức lớp 11 rất là chắc.
Vẫn nối tiếp cái tư duy của đề thi các năm trước.
Thì bộ đã tăng thêm những câu hỏi liên quan tới những kiến thức liên quan đến thực tế.
Những kiến thức mà.
Nói chung là chúng ta vẫn.
Thường gặp trong cuộc sống hàng ngày, ví dụ như người ta hỏi về tần số của mạng điện dân dụng.
Hỏi về cái loại sóng mà chúng ta dùng ở trong điện thoại chúng ta sử dụng hàng ngày.
Loại sóng mà chúng ta dùng để điều khiển các con robot mà khi mà chúng ta điều nó lên sao Hỏa, vân vân.
Thì đó là những câu hỏi mang tính chất thực tế.
Thì đối với các thí sinh năm 2000 thì cái lượng kiến thức sẽ nhiều hơn rất là nhiều.
Bởi vì là các bạn sẽ thi cả kiến thức năm lớp 11 nữa. Do đó mà các bạn phải học ngay từ đầu.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có kết luận chính thức nguyên nhân gây sụt lún đất bất thường tại đường Nguyễn Văn Trỗi và Trương Công Định.
Phường 2, thành phố Đà Lạt, khiến 13 căn nhà của người dân bị nứt tường, lún sân và hàng chục gia đình bị ảnh hưởng.
Qua quá trình khảo sát, nghiên cứu và nhận định của các cơ quan chuyên môn, nhà khoa học đến từ Nhật Bản.
Viện Địa chất và Đại học Bách khoa Tp Hcm xác định nguyên nhân chính của sự cố này là do nền đất mềm có lực kháng yếu.
Khu vực này trước đây là thung lũng, quá trình hình thành khu dân cư đã đắp đất cải tạo mặt bằng, tạo thành nền đất nhân tạo, đồng thời có điểm đổ rác tự phát.
Cùng với đó, khu vực xảy ra sự cố là địa hình có độ dốc 25 đến 30 độ, có nước ngầm, khi mưa lớn là mực nước dưới đất dâng cao, tập trung tại vùng trũng.
Làm tăng áp lực nước lỗ rỗng, khiến đất mềm nhão, dẫn đến mất ổn định dưới chân dốc, gây ra hiện tượng sụt, nứt đất, nứt tường nhà.
Trên cơ sở xác định nguyên nhân, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các sở ngành địa phương liên quan phối hợp các cơ quan chuyên môn, các chuyên gia đề xuất hướng xử lý tình trạng trên.
Thực hiện xây dựng công trình giếng thu nước tại khu vực xảy ra sự cố, tiếp tục duy trì thiết bị cảnh báo để theo dõi thường xuyên, đồng thời giao thành phố Đà Lạt phối hợp kiểm tra.
Ra soát mức độ thiệt hại của các hộ dân để có phương án hỗ trợ theo quy định.
Hiện địa phương tiếp tục cấm xe từ 24 chỗ và xe tải 2,5 tấn trở lên lưu thông vào đường Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Đà Lạt, đồng thời bố trí lực lượng túc trực, theo dõi phân luồng giao thông tại khu vực này.
Sau trận mưa lớn kéo dài diễn ra vào đầu giờ sáng nay ngày 23 tháng 6, nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Thái Nguyên đã bị ngập úng sâu, nhiều vị trí nước ngập lên tới gần 1 mét.
Đã làm cho các phương tiện tham gia giao thông chết máy, gây ủn tắc kéo dài.
Tại các nút giao và điểm ngập, lực lượng chức năng đã có mặt từ rất sớm để phân luồng giao thông và cứu hộ người tham gia giao thông, đặc biệt là tại các điểm diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017.
Theo nhận định, các thí sinh vẫn đội mưa đến điểm thi đúng giờ quy định. Các hệ thống điện, trang thiết bị phục vụ kỳ thi được đảm bảo.
Hiện tại lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục triển khai công tác cứu hộ cứu nạn, khắc phục tình trạng ngập lụt trên toàn thành phố.
Như vậy, chỉ trong tháng 6 này đã hai lần xảy ra tình trạng ngập úng lớn trên địa bàn thành phố Thái Nguyên sau những trận mưa lớn.
Lũ đã làm chết một người và gây nhiều thiệt hại lớn về tài sản. 4 ngôi nhà dân, hai gian nhà trụ sở thôn, một phòng học bị sập hoàn toàn, gần 5.000 hecta hoa màu bị thiệt hại, làm chết nhiều gia súc gia cầm.
Nhiều tuyến đường giao thông trên quốc lộ 4C và từ trung tâm huyện đi ba xã biên giới đã bị sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc cục bộ trong khoảng thời gian dài.
Ước tính tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra tính riêng trên địa bàn huyện Mèo Vạc đã là gần 10 tỷ đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, huyện Mèo Vạc đã chỉ đạo cho cấp ủy chính quyền các xã, thị trấn tiếp tục rà soát, thống kê những hộ có nguy cơ sạt lở để hỗ trợ di rời đến nơi an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tiếp tục theo dõi thống kê tất cả thiệt hại do trận mưa kéo dài để có phương án hỗ trợ kịp thời để nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Bước đầu, lãnh đạo huyện đã xuống động viên và hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân, đồng thời kêu gọi nhân dân trên địa bàn tỉnh Hà Giang cũng như cả nước chung tay góp sức giúp bà con khắc phục ảnh hưởng do mưa lũ.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc tiến hành lắp đặt tháp sớm hơn kế hoạch ban đầu.
Vụ cháy trung cư ở Anh hé lộ nguyên nhân ban đầu có thể từ một chiếc tủ lạnh.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc vừa ra quyết định thay đổi kế hoạch triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối, gọi tắt là THAAD của Mỹ, nhằm đẩy nhanh tiến độ chuyển giao và lắp đặt hệ thống này tại miền đông nam Hàn Quốc.
Một quan chức cấp cao của Nhà Xanh giấu tên cho hay, thỏa thuận triển khai THAAD của Hàn Quốc đã được thay đổi. Theo đó, việc lắp đặt hai bệ phóng di động thuộc hệ thống THAAD sẽ được tiến hành sớm hơn dự kiến ban đầu.
trước đó tổng thống hàn quốc moon jae in đã ra lệnh tiến hành một cuộc chiến thắng
Một cuộc điều tra kỹ lưỡng về việc triển khai THAAD tại Hàn Quốc.
Hàn Quốc và Mỹ đã đạt thỏa thuận chung hồi tháng 7 năm 2016 để lắp đặt một khẩu đội tháp tại hạt Seongju, tỉnh Bắc Gyeongsang.
Theo thỏa thuận ban đầu, một bệ phóng di động dự kiến sẽ được lắp đặt vào cuối năm 2017 và 5 bệ phóng còn lại sẽ được triển khai trong năm 2018.
Trung Quốc sẵn sàng duy trì tiếp xúc và hợp tác với Mỹ về vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên nhằm giảm căng thẳng và tìm kiếm giải pháp phù.
Hợp. Đây là cam kết được Ủy viên Quốc vụ Trung Quốc Dương Khiết Trì đưa ra tại cuộc hội.
Kiến Tổng thống Mỹ Donald Trump ở Washington. Cuộc gặp diễn ra vài ngày sau khi nhà lãnh đạo.
Mỹ có tuyên bố ám chỉ rằng những nỗ lực của Bắc Kinh trong vấn đề này vẫn chưa đạt hiệu quả.
Theo Bộ Ngoại giao Trung Quốc, tại cuộc gặp, ông Dương Khiết Trì nhấn mạnh Mỹ và Trung Quốc đã.
Đạt được tiến bộ quan trọng trong quan hệ song phương, đặc biệt sau cuộc gặp giữa hai nhà.
Lãnh đạo diễn ra vào tháng 4 vừa qua tại Florida của Mỹ. Theo ông Dương Khiết Trì.
Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Mỹ theo hướng toàn diện, duy trì những kênh tiếp xúc cấp cao.
Tăng cường hợp tác vì lợi ích của cả hai phía cũng như điều chỉnh những khác biệt trên cơ sở.
Tôn trọng lẫn nhau. Về phần mình, Tổng thống Mỹ Donald Trump bày tỏ hy vọng tăng cường hợp tác.
Với Bắc Kinh trong việc thực thi phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Trước đó, trong tuyên bố.
Đăng trên Twitter, nhà lãnh đạo Mỹ hoan nghênh những nỗ lực của Bắc Kinh trong vấn đề này.
Dù chưa thực sự đạt hiệu quả. Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi vừa đưa ra tuyên bố tái thiết.
Các di tích sau khi tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS phát đi hình ảnh phá hoại nhiều đền thờ.
Linh thiêng tại Mosul. Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi nêu rõ hành động IS phá hoại đền thờ.
Al-Nuri cùng tòa tháp Habba thể hiện sự thừa nhận thất bại của tổ chức này. Ông Abadi tuyên bố.
Iraq sẽ tái thiết các khu vực trên sau khi giải phóng Mosul bởi đây là.
Những di sản không chỉ của Iraq mà là của cả nhân loại. Hiện chỉ có một số khu vực ở Mosul.
Bị IS kiểm soát và ông Abadi tin rằng lực lượng Iraq sẽ giải phóng thành phố này trong một vài.
Ngày tới. Theo ông Abadi, thiệt hại do IS tàn phá cơ sở hạ tầng tại nhiều thành phố của Iraq đã.
Lên tới hơn 100 tỷ đô la Mỹ. Thành phố Mosul cách thủ đô Baghdad khoảng 400 km về phía bắc.
Đã nằm dưới sự kiểm soát của IS kể từ tháng 6 năm 2014. Các lực lượng Iraq tiến hành các.
Đợt tấn công từ tháng 10 năm 2016 nhằm giành lại thành phố này và đến tháng 1.
Năm 2017 đã kiểm soát được khu vực phía đông thành phố.
Liên quan đến vụ cháy chung cư ở Anh, cảnh sát thành phố London vừa cho biết vụ hỏa hoạn kinh hoàng.
Thiêu rụi tòa chung cư Grenfell Tower ở phía tây London hồi tuần trước bắt nguồn từ một chiếc tủ.
Lạnh. Ngoài ra, lớp sơn phủ và gạch ốp ngoài của tòa chung cư cao tầng này cũng được ghi nhận.
Không đáp ứng các tiêu chuẩn an toàn. Trao đổi với báo giới, sĩ quan điều tra.
Fiona McCormack cho biết.
Chiếc tủ lạnh hiệu Hotpoint mã số FF175BP không nằm trong danh sách bị thu hồi và nhà sản xuất hiện.
Đang tiến hành thêm các thử nghiệm kỹ lưỡng hơn. Trong khi đó, chất cách nhiệt được sử dụng trong.
Lớp sơn phủ ngoài tòa nhà lại không đáp ứng các bài kiểm tra an toàn cháy nổ.
Theo đó, các cuộc thử nghiệm sơ bộ cho thấy các mẫu chất cách nhiệt được thu thập từ tòa nhà.
Grenfell bị bốc cháy ngay sau khi thử nghiệm bắt đầu. Ngoài ra, bà McCormack cũng cho biết hiện.
Cảnh sát đang cân nhắc mở cuộc điều tra hình sự cũng như tính đến các tội danh ngộ sát và vi phạm.
Luật pháp đối với các công ty hoặc cá nhân liên quan. Phía cảnh sát vẫn đang điều tra các công ty.
Có liên quan đến việc xây dựng và cải tạo tòa nhà được cho là có thể vi phạm các tiêu chuẩn y tế.
Và an toàn cháy nổ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.